cho rằng đấy nó là một cái thảm họa cho rằng đó là cái đồng bằng sông kiều long đã biến mất
hệ thống chính trị tuyến đầu là bộ đội công an không quản ngại khó khăn

nhân dân cả nước đang chung tay ủng hộ chia sẻ những khó khăn của người dân ở đây

như vậy tại sao lại nói ở đồng bằng sông kiều long người dân đang bị bỏ rơi biến mất
tôi khẳng định một điều rằng những cái quan điểm những cái ý kiến cho rằng
đồng bào vùng hạn hán sông kiều mạng các tỉnh miền tây nam bộ
Sinh hoạt cho người dân. Nhân dân cả nước đang chung tay ủng hộ, chia sẻ những.
không đúng với thực tiễn hiện nay đang diễn ra
Chỉ có thể là lợi dụng tình hình khó khăn, hạn hán xâm nhập mặn.
Để những đối tượng xấu xuyên tạc chống phá.
Họ quy kết để người dân lầm tưởng.
Hòng làm suy giảm niềm tin của nhân dân.
và vai trò lãnh đạo của Đảng, hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước.
Kính thưa quý vị.
Trái hẳn với những luận điệu xuyên tạc của các phần tử cơ hội chính trị, các thế lực thù địch.
Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương.
Đã có nhiều giải pháp nhằm ứng phó với tình hình hạn hán, xâm nhập mặn.
Trong đó, nhiệm vụ trọng tâm được đặt ra.
Không chỉ là đối phó, chống lại biến đổi khí hậu.
Mà là chinh phục, thích ứng, biến thách thức thành cơ hội.
Phát triển đồng bằng sông Cửu Long theo hướng thuận thiên là chính.
Tôn trọng quy luật tự nhiên, phù hợp với điều kiện thực tế.
Đó là chưa kể đến những giải pháp trước mắt.
Nhằm chung tay chia sẻ, hỗ trợ bà con nhân dân ứng phó với hạn hán, xâm nhập mặn.
Từ tháng 6 năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức theo dõi, giám sát, dự báo tình hình về nguồn nước.
Để chủ động điều hành.
Theo đó, ngày 22 tháng 1 năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 04.
về việc triển khai các giải pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước xâm nhập mặn.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về đẩy nhanh tiến độ các công trình thủy lợi.
Kịp thời tham gia kiểm soát mặn ngọt ngay trong mùa khô năm 2019-2020.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Cùng với các địa phương đã đẩy nhanh tiến độ thi công các dự án đầu tư xây dựng.
Và mới đây, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã ký quyết định số 504 QĐ-TTg.
Hỗ trợ 530 tỷ đồng phòng chống hạn hán, thiếu nước xâm nhập mặn.
Cho 8 địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ trưởng Bộ Công an đã có cái chỉ đạo đơn vị thường trực.
Là văn phòng Bộ Công an.
Đã chủ động theo dõi, nắm sát tình hình về thiên tai.
Và những cái thảm họa để kịp thời tham mưu.
Với lãnh đạo bộ chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhất là đối với lại các cái biến đổi khí hậu lớn trong cái thời gian vừa qua.
Các đơn vị công an đã tổ chức về lực lượng.
Trong tất cả các dịp cao điểm.
Trong tất cả các sự cố xảy ra dù đột xuất.
Thì thủ trưởng công an các đơn vị địa phương đều bố trí ứng trực.
Thường trực 100% quân số.
Bên cạnh những giải pháp của các bộ ngành.
Các địa phương cũng rất chủ động trong việc ứng phó với thiên tai.
Như đầu tư trang thiết bị lọc nước nhiễm mặn RO.
Mở rộng mạng lưới đường ống cấp nước cho người dân.
Lắp đặt vòi nước công cộng đảm bảo khắc phục tình trạng thiếu nước.
Hay khoan bổ sung hàng trăm giếng nước ngầm.
Ở các tỉnh chịu hạn hán.
Để cấp nước cho các hộ dân bị ảnh hưởng, vân vân.
Dễ thấy trong mùa hạn lại xuất hiện nhiều hơn.
Những nghĩa cử cao đẹp.
Chung tay với người dân miền Tây.
Thể hiện sự nỗ lực của các ban ngành.
Cũng như của toàn xã hội.
Đối với người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Bên cạnh đó là những giải pháp.
Về chống xâm nhập mặn.
Cũng được các địa phương bàn thảo.
Triển khai để hạn chế thấp nhất.
Những thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp.
Tại đồng bằng sông Cửu Long.
Nhờ thông tin xâm nhập mặn được cảnh báo sớm.
Nhiều diện tích lúa đã được dịch chuyển.
Thời vụ phù hợp.
Nên tránh được hạn mặn.
Ngoài ra, các công trình thủy lợi mới được đầu tư.
Kịp đưa vào sử dụng.
đã giúp các địa phương trong vùng phòng chống hạn hán.
Và xâm nhập mặn hiệu quả.
Trước dự báo hạn mặn mùa khô.
Diễn biến phức tạp.
nên từ giữa năm hai nghìn mười chín
Các địa phương đã triển khai các giải pháp để ứng phó.
Nhận thức được là cái nguy cơ.
Từ những năm trước đây.
Thì Chính phủ.
Kịp thời ban hành nghị quyết số 100.
mười bảy tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Có một cái.
Của hệ thống chính trị vào cuộc.
Để khắc phục đối với lại.
Cái xâm nhập mặn, cái biến đổi khí hậu.
Và đảm bảo.
Trong cái phát triển kinh tế xã hội.
Ở cái vùng địa phương này.
Đối với những thách thức hiện nay.
Cần có quy hoạch tổng thể, dài hạn.
Trên những điều kiện có tính bền vững.
Để biến những thách thức hiện nay thành cơ hội.
Tạo chuyển biến trong tư duy và hành động.
Phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Lấy tài nguyên nước.
Làm trung tâm và tổng hợp trên toàn lưu vực.
Trong đó cũng nhấn mạnh về các giải pháp.
Cơ chế chính sách, chiến lược quy hoạch phát triển.
Đồng bằng sông Cửu Long về lâu dài.
Những cái biện pháp mà chúng ta thực hiện.
Sẽ giảm thiểu được một cách.
Giảm thiểu cách tối đa.
Cái sự tác động.
Của cái tình trạng biến đổi khí hậu.
Cũng như là xâm nhập mặn.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Thì đó nó là cái minh chứng sinh động.
Để phản bác những cái luận điệu.
Cái hiện tượng thiên nhiên.
Ở đồng bằng sông Cửu Long để chống phá Đảng, Nhà nước.
Qua mùa khô hạn.
Mạng khắc nghiệt 2020.
Rút ra cái phương châm.
Một vấn đề khó, thậm chí rất khó.
Nhưng chính phủ, chính quyền các cấp.
Các thành phần kinh tế và toàn dân.
Cùng tập trung quyết tâm.
Cao nhất chúng ta sẽ giải quyết được.
Vấn đề và giành thắng lợi.
Một cái khó khăn.
Càng mạnh mẽ và càng tiến lên.
Dân tộc ta là như thế, ý chí của chúng ta là như thế.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Càng những lúc khó khăn, càng thể hiện.
Ý chí kiên cường của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Nói riêng, dân tộc Việt Nam nói chung.
Nhưng xót xa thay.
Khi cả nước đang chung tay.
Cùng bà con miền Tây ứng phó với biến đổi khí hậu kép.
Thì những kẻ cơ hội.
Lại diễn trò xuyên tạc.
Trà đạp lên công sức của nhân dân ta.
Kiểu diễn trò này.
Không có gì xa lạ.
Khi đại dịch Covid-19 vừa qua.
Chúng ta đã kiềm chế được sự bùng phát của đại dịch.
Khẳng định niềm tin tuyệt đối.
Vào sự lãnh đạo của Đảng, Chính phủ Việt Nam.
Trước những giải pháp kịp thời.
Quyết liệt, sự nỗ lực của chính quyền địa phương.
Các bộ ban ngành.
Cộng với sức sống miền Tây.
Chúng ta hoàn toàn tin tưởng.
Người dân nơi đây sẽ vượt qua hạn hán, xâm nhập mặn.
Sớm ổn định cuộc sống sinh hoạt.
Làm thất bại âm mưu.
Từ những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Cũng xin được kết thúc.